Công an. Trong nhiệm kỳ 2 vừa qua, Hội đồng Lý luận Bộ Công an đã tiếp tục đảm nhiệm tốt vai trò là cơ quan tư vấn, tham mưu của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an trong xây dựng và phát triển lý luận về các lĩnh vực công tác công an.